Đội quản lý thị trường thành phố Nha Trang ra quân kiểm tra tình hình mua bán.
Kinh doanh các mặt hàng khẩu trang, dung dịch rửa tay, găng y tế trên toàn thành phố.
Địa điểm kiểm tra là các cơ sở bán lẻ thuốc tân dược có kinh doanh các sản phẩm thiết bị y tế.
Khẩu trang, nước sắt trùng và găng tay y tế.
Ghi nhận chung tại các điểm kiểm tra, hầu hết các sản phẩm được kiểm tra đều trong tình trạng thiếu hàng.
Do nhu cầu của người dân tăng đột biến để phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona, đặc biệt là khẩu trang y tế đồng loạt cháy hàng ở các nhà thuốc.